Tại thành phố Cần Thơ, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Trường Đại học Nam Cần Thơ phối hợp cùng với công ty trách nhiệm hữu hạn Tata International Việt Nam.
Tổ chức hội thảo giải pháp cơ giới hóa nông nghiệp tại vùng đồng bằng sông Kiểu Long lần thứ nhất.
Nhằm góp phần thúc đẩy quá trình cơ giới hóa và liên kết trong sản xuất nông nghiệp.
Ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tại hội thảo, theo giáo sư tiến sĩ Võ Tòng Xuân, hiệu trưởng trường Đại học Nam Cần Thơ.
Cơ giới hóa nông nghiệp được xác định là chủ trương chính sách lớn của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên, khảo sát thực tế cho thấy hiện nay số lượng cơ giới hóa đạt 70.
Nhưng mức độ đáp ứng chỉ được khoảng 32,6 nhu cầu.
Mức độ trang bị máy móc công nghệ cao cho nông nghiệp của Việt Nam hiện nay thấp hơn nhiều.
So với các nước trong khu vực và châu Á.
Nhận thức được vấn đề trên, Agribank đã cùng công ty Tata International Việt Nam.
Triển khai chương trình hợp tác toàn diện.
Người nông dân sẽ có cơ hội tiếp cận với các máy móc hiện đại.
Do Tata Việt Nam phân phối thông qua nguồn vốn tài trợ từ Agribank.
Với lãi suất ưu đải cùng nhiều chính sách hỗ trợ thiết thực khác.
Sau hơn 6 tháng triển khai, dự án hợp tác này đã thể hiện được sự hiệu quả rõ rệt.
Khi giúp cho gần 50 hộ nông dân tại khắp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Được sở hữu máy nông nghiệp mới, góp phần giải phóng sức lao động.
Qua đó làm hạ giá thành sản phẩm, nâng cao hiệu quả trên cùng diện tích canh tác.